Xã đảo Cái Chiên, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh nằm cách xa đất liền khoảng 5 hải lý.
Toàn đảo được bao bọc bởi 14 km bờ biển với nhiều vụn cát nhỏ và nhiều gành đá.
Thời gian qua do biến đổi khí hậu cùng với hiện tượng triều cường xâm thực.
Đã làm xói lở dọc theo chiều dài bờ biển, gây ảnh hưởng đến đời sống của người dân nơi đây.
Được biết, tình trạng triều cường xâm thực bắt đầu xảy ra trên xã đảo Cái Chiên từ cuối năm 2000.
Đến nay, tình trạng này đã xảy ra ở 7 vị trí là rừng phi lao chắn sóng.
Các bãi bồi ven biển với chiều dài điểm nhỏ nhất là 120 mét.
Điểm lớn nhất là 1,5 km và chiều sâu từ 3 đến 8 mét. Khi mà nước mặn để thâm nhập lên thì khoảng tầm vào 4-5 mét là 2009, 2010. Nhưng mà tiếp theo những cái năm tiếp theo ấy.
Lấn chiếm lên thêm vài mét. Thế nhưng mà nhất là 2015 và 16.
Thế thì phải nói là thâm nhập đến hiện nay là phải trên 40 mét vào rừng cây.
Diện tích cái rừng cây tổng thể thì hiện nay nước đã coi như là thâm nhập vào trên 1/3 rồi.
Nếu như không có cái ngăn chặn ngay từ bây giờ là về mùa bão gió năm 2017 là rừng cây là sẽ.
Không còn. Mà rừng cây không còn thì khi cái phát triển kinh tế của nhân dân là nó ảnh hưởng đến đất đai.
Xâm nhập mặn thì là không thể làm được.
Trước kia là bãi này là nó bằng, nhưng mà bây giờ 2 năm nay là bây giờ là nước mặn nó lên.
Nó sẽ phá cái rừng cây phi lao này, trong đó cũng mất gần 50 mét xa đấy.
Cho nên ảnh hưởng đến người dân.
Bây giờ là không có đường đi lại nữa mà trong đó mà được Đảng và Nhà nước quan tâm cho.
Thì để xây được cái.
Kè lên thì để cho cái rừng này để nó bảo vệ cho người dân.
Xã Cái Chiên có 157 hộ dân với trên 500 nhân khẩu định cư và sinh sống.
Người dân phát triển kinh tế chủ yếu là nông nghiệp kết hợp với khai thác và nuôi trồng thủy sản.
Nên đời sống còn gặp nhiều khó khăn.
Việc triều cường xâm thực đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống sản xuất của nhân dân.
Đồng thời phá hủy môi trường sinh thái, cảnh quan tự nhiên.
Cũng như ảnh hưởng tới tiềm năng phát triển du lịch sinh thái trên xã đảo.
Qua khảo sát thì chúng tôi thấy rằng tổng các cái điểm bị xâm thực là có 7 cái điểm chính.
Và ở ba thôn, rải rác ở ba thôn, trong đó thôn Đầu Rồng là có 4 điểm.
Và thôn Cái Chiên là có 2 điểm và thôn Vạn Cả là có 1 điểm.
Trên cơ sở đó thì chúng tôi đã báo cáo với huyện và huyện đã có cái cử đoàn công tác ra để khảo sát và đánh giá thực trạng.
Và địa phương và nhân dân cũng rất mong là đề nghị các cơ quan chức năng.
Để mà tiếp tục.
Để có cái giải pháp để ngăn chặn cái hiện tượng trên.
Và có cái quan tâm đầu tư các hạng mục để đê kè.
Để nhân dân xã đảo yên tâm bám đảo phát triển kinh tế và giữ vững chủ quyền biển đảo quốc gia.
Để đảm bảo an toàn cho cuộc sống và sản xuất của nhân dân.
Các cấp các ngành cần sớm có biện pháp xử lý.
Ngăn chặn kịp thời tình trạng xâm thực do triều cường gây nên.
Giúp bà con nhân dân yên tâm bám biển, bám đảo, đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.